Tôi rất mừng vì đã có kế hoạch tiêm cho các con.
Cả nhà đã tiêm hai mũi, riêng con chưa được tiêm mà tâm trạng rất lo lắng.
Việc tổ chức tiêm nên theo đơn vị trường học để tiện theo dõi, quản lý, gắn với việc cho học sinh trở lại trường với các em đã tiêm đủ liều.
Theo rà soát của Bộ Y tế, cả nước hiện có trên 8 triệu trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, với số lượng vaccine cần để tiêm hai mũi là khoảng 16 triệu liều.
Bộ Y tế phấn đấu trong quý 4 năm.
Năm 2021 sẽ tiêm đủ hai mũi cho trên 95% trẻ em thuộc đối tượng này.
Cư dân mạng mong rằng mỗi gia đình có các em học sinh cần chủ động phối hợp với nhà trường và các cơ sở y tế để việc tổ chức tiêm vaccine phòng covid 19 được hiệu quả.
Và mong rằng ngày trở lại trường học sẽ mang lại niềm vui, đảm bảo an toàn cho mỗi em học sinh.
Bạn nghĩ sao về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho học sinh?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.

các cuộc vận động của lực lượng công an nhân dân và phù hợp với từng hội viên

Phụ nữ Bộ Công an lần thứ 8. Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi xin mời quý vị cùng nhìn lại những dấu ấn nổi bật.
số lượng hội viên tăng cả về chất và lượng vai trò vị trí của phụ nữ trong công tác và gia đình ngày càng được nâng cao

Với nhiệm vụ chính trị, các cuộc vận động của lực lượng công an nhân dân và phù hợp với từng hội viên. Công tác hội và phong trào phụ nữ Bộ Công an không ngừng được đẩy mạnh và phát triển. Phụ nữ Bộ Công an ngày càng tiến bộ, trưởng thành về mọi mặt. Số lượng hội viên tăng cả về chất và lượng. Vai trò, vị trí của phụ nữ trong công tác và gia đình ngày càng được nâng cao, đời sống vật chất, tinh thần và sức khỏe của chị em tiếp tục được cải thiện, vừa đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, vừa làm tốt vai trò của người phụ nữ trong gia đình.
Xin chào hai chị, đầu tiên thì xin được gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới hai chị nhân ngày Phụ nữ Việt Nam.
Và câu hỏi đầu tiên thì chúng tôi xin được gửi tới Đại tá Ngô Hoài Thu.
xin đồng chí hãy cho biết là những kết quả nổi bật của phụ nữ bộ công an trong nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn hai mươi

và còn làm tốt công tác chăm sóc gia đình chăm sóc thiếu niên nhi đồng

để cùng với toàn đảng toàn quân toàn dân chống đại dịch
Vâng, vừa rồi là những kết quả nổi bật của phụ nữ công an trong giai đoạn vừa qua.
Thưa đồng chí Nguyễn Thị Minh Hương, đồng chí đánh giá như thế nào?
Về những thành tích của phụ nữ công an nhân dân trong kết quả chung của phụ nữ Việt Nam ạ?
về những thành tích của phụ nữ công an nhân dân trong kết quả chung của phụ nữ việt nam
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng nhận thấy là phụ nữ công an cũng đã đề ra rất là nhiều những mô hình.
Rất phù hợp với lại thực tiễn và đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Và thông qua rất là nhiều những cái mô hình cụ thể thì đã làm cho hoạt động của phụ nữ công an.
Nó vừa đáp ứng được nhiệm vụ chính trị của bên ngành công an.
Nhưng đồng thời thì cũng lại đáp ứng được các cái phong trào thi đua và các cuộc vận động.
Mà do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động.
Vâng ạ, trong 2 năm vừa qua khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát.
Thì đã có rất nhiều chị em phụ nữ.
Công an nhân dân hết mình tham gia trực tiếp tại các chốt kiểm soát.
Tình nguyện viết đơn chi viện vào các nơi tâm dịch để giúp đỡ nhân dân.
Vậy thì đồng chí có cảm nhận như thế nào về hình ảnh này?
Chị Nguyễn Thị Minh Hương.
Thực sự là chúng tôi cảm thấy rất là cảm động, rất là xúc động.
Khi nhìn thấy những hình ảnh những người phụ nữ trong lực lượng công an.
Luôn luôn tham gia vào cái tuyến đầu chống dịch.
Và các chị không chỉ là làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mà các chị còn rất là chủ động trong các cái hoạt động.
Về an sinh xã hội, các hoạt động hỗ trợ nhân đạo từ thiện.
Và luôn luôn đồng hành cùng với lực lượng cán bộ hội viên phụ nữ ở cơ sở.
Để tham gia bảo đảm cho mỗi một cái gia đình ở địa phương.
Trở thành những cái pháo đài tốt nhất để phòng chống dịch.
Vâng, rõ ràng là trong thời gian vừa qua.
Thì phụ nữ Công an Nhân dân đã có rất nhiều những thành tích đáng tự hào.
Và để có được những kết quả đó.
Thì các chị em hội viên đã phải cố gắng nỗ lực rất nhiều.
Vậy xin đồng chí Ngô Hoài Thu cho biết.
Những cái khó khăn đặc thù của chị em phụ nữ Bộ Công an.
Khi tham gia các phong trào của hội ạ?
Từng lĩnh vực công tác công an thì đều có sự góp mặt của đội ngũ cán bộ nữ.
Và do vậy thì quá trình triển khai thực hiện.
Chúng tôi cũng phải lựa chọn những hoạt động phù hợp với từng đơn vị.
Ví dụ như lực lượng an ninh, lực lượng cảnh sát, lực lượng hậu cần.
Và đặc biệt là phụ nữ của khối trường.
Và một cái tính đặc thù rất cao đó là phụ nữ của khối trại giam.
Do vậy là khi phong trào triển khai thực hiện.
Theo sự chỉ đạo của Trung ương Hội, của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thì đến từng đơn vị chúng tôi đều có những cái buổi làm việc.
Và đặc biệt là khi triển khai thực hiện phong trào thi đua.
Thì có chia các cái cụm thi đua.
Ở khối cơ quan bộ thì có 6 cụm thi đua.
Theo các khối an ninh, cảnh sát, xây dựng lực lượng, hậu cần, khối bệnh viện.
Và cả khối trường.
Do vậy là chị em cũng có điều kiện để.

Và đặc biệt là chúng tôi còn triển khai mạng xã hội.
Trên các cái nhóm Zalo và Facebook.
Để làm sao mà khi hoạt động của đơn vị này.
Được báo cáo bằng kết quả bằng hình ảnh.
Bằng những nội dung hết sức ngắn gọn.
Thì cũng lan tỏa đến các đơn vị.
Khi mà chị em có những cái đơn tương đồng.
Về mặt công việc chuyên môn.
Về địa điểm, địa bàn, đơn vị đóng quân.
Thì có thể triển khai được những cái hoạt động.
Mà có được những cái hiệu quả cao.
Đã kiểm nghiệm được ở đơn vị bạn.
Thì sẽ áp dụng ở đơn vị mình.
Vâng, một câu hỏi nữa xin được gửi tới Đại tá Ngô Hoài Thu.
Là hiện các đơn vị đang tổ chức Đại hội đại biểu phụ nữ.
Tiến tới Đại hội đại biểu phụ nữ Bộ Công an.
lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Xin đồng chí có thể cho biết là mục tiêu.
Phương hướng phát triển phong trào hội trong thời gian tới ạ?
Vâng, trong thời gian tới thì tiếp tục phát.

Những kết quả đã đạt được trong phong trào thi đua.
Và các cuộc vận động thì phụ nữ, các cấp hội phụ nữ.
Trong Bộ Công an cũng như là trong toàn lực lượng.
Sẽ tiếp tục vận dụng sáng tạo.
Để triển khai thực hiện phong trào thi đua.
Do Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.
Phát động gắn với thực hiện các cái cuộc vận động.
Của ngành, của hội.
Và chúng tôi cũng sẽ phải có xây dựng một bộ tiêu chí.
Để đánh giá được kết quả chính xác nhất.
Việc triển khai thực hiện của các cấp hội.
Và với một cái mục tiêu là các hoạt động sẽ phải tránh tính hình thức.
Và tập trung về cơ sở qua hoạt động phong trào.
Sẽ giúp cho mỗi cán bộ hội viên.
Tự học tập, tu.
Dưỡng và hoàn thiện năng lực của bản thân.
Và đặc biệt là phải hoàn thành được xuất sắc nhiệm vụ.
Chính trị được giao và xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững.
Xin cảm ơn Đại tá Ngô Hoài Thu.
Và hôm nay thì nhân dịp 20 tháng 10.
Và cũng để giúp chị em hội viên phụ nữ Bộ Công an.
Có thêm động lực để hoàn thành những mục tiêu sắp tới.
Xin đồng chí Nguyễn Thị Minh Hương có thể gửi gắm đôi điều.
Tới phụ nữ công an nhân dân ạ.
Lực lượng phụ nữ công an luôn luôn là lực lượng.
Đi đầu tiên phong và rất là sáng tạo, chủ động.
Trong cái việc xác định nội dung phối hợp.
Ví dụ như là trong cái chương trình phối hợp.
Để cảm hóa giáo dục nữ phạm nhân.
Ở trong các trại giam thì bản thân chị em.
Là cán bộ hội viên phụ nữ công an.
Ở trong các trại giam cũng luôn luôn là cái lực lượng.
Đi đầu với những cái mô hình cụ thể.
Để mà chúng tôi có thể phối hợp cùng nhau.
Tổ chức các hoạt động nâng cao nhận thức.
Giáo dục về truyền thống đạo đức của phụ nữ Việt Nam.
Giúp cho chị em tự tin.
Và sau khi mà hoàn thành.
Án phạt tù thì sẽ trở về cuộc sống.
Thế rồi bên cạnh đấy thì trong các cái hoạt động.
Liên quan đến phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Thì hội phụ nữ luôn luôn gắn bó với lại công an.
Trong các cái hoạt động như là tuyên truyền tại địa phương.
Tổ chức các phiên tòa giả định.
Tổ chức các cái cuộc gọi là truyền thông.
Ở các cái phiên chợ vùng cao.
Và thông qua đấy thì đã làm tốt.
Nhiệm vụ của cả hai ngành.
Một mặt thì là ngành công an cũng đạt được cái.
Mục tiêu về nâng cao nhận thức.
Cho người dân về phòng chống tội phạm.
Và về phía hội phụ nữ.
Thì cũng góp phần làm giảm.
Cái phụ nữ mà là nạn nhân.
Của các loại tội phạm.
Nhân ngày 20 tháng 10 thì tôi cũng xin gửi đến.
Các chị em ở trong lực lượng công an nhân dân.
Một lời chúc sức khỏe.
Và tin tưởng là các chị em sẽ vẫn là.
Những bông hồng thép.
Là những lá chắn thép.
Và các chị em cũng sẽ là những.
Người mẹ, người vợ.
Luôn luôn là được toàn thể gia đình yêu thương.
Và chia sẻ.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí Nguyễn Thị Minh Hương.
Và tin chắc rằng với những kết quả đạt được.
Trong nhiệm kỳ vừa qua.
Trong thời gian tới thì Hội Phụ nữ các cấp trong lực lượng Công an Nhân dân.
Tiếp tục đạt được nhiều kết quả trên các mặt công tác.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ.
Của hai vị khách mời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và đến đây thì chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Mục Góc nhìn chuyên gia.